lễ ký kết chương trình phối hợp công tác dân vận giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Tặng lịch Block 2017 cho các chiến sĩ hải quân, biên phòng.
Cuba và Google ký thỏa thuận cải thiện dịch vụ Internet.
Ngày 13 tháng 12 tại Hà Nội đã diễn ra lễ ký kết chương trình phối hợp công tác dân vận.
Giữa Ban Dân vận Trung ương và Đảng đoàn Hội Nhà báo Việt Nam giai đoạn hai nghìn.
Đến dự lễ ký kết có đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Dân vận Trung ương, đồng chí Thuận Hữu, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Đảng đoàn.
Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam, Tổng biên tập báo Nhân dân.
Lễ ký kết diễn ra với mục đích tăng cường đổi mới nội dung, phương thức.
Nâng cao hiệu quả công tác dân vận của Đảng trong thời gian tới.
Cũng như phát huy vai trò trách nhiệm của Hội Nhà báo Việt Nam và các cơ quan báo chí.
Trong việc tuyên truyền nâng cao nhận thức, trách nhiệm của hệ thống chính trị.
Trong thực hiện công tác dân vận của Đảng, góp phần củng cố mối quan hệ gắn bó mật thiết giữa Đảng với nhân dân.
Ban Dân vận Trung ương và Đảng đoàn Hội Nhà báo Việt Nam đã thống nhất ký kết chương trình phối hợp.
Công tác dân vận giai đoạn 2016-2020 với các nội dung chủ yếu như phối hợp định hướng thông tin.
Tuyên truyền tư tưởng dân vận Hồ Chí Minh, chú trọng tuyên truyền phong trào thi đua dân vận khéo.
Trong hệ thống chính trị, phối hợp tuyên truyền về luật báo chí 2016, góp phần xây dựng nền báo chí.
Cách mạng chính trực và nhân văn. Đồng thời sẽ tổ chức các cuộc thi để biểu dương.
Khen thưởng các tác phẩm báo chí tiêu biểu về công tác dân vận vào dịp kỷ niệm.
Ngày truyền thống công tác dân vận của Đảng 15 tháng 10 hàng năm.
Chiều ngày 14 tháng 12, Bộ Thông tin và Truyền thông tổ chức lễ trao tặng tượng trưng.
3.000 cuốn lịch Block 2017 cho các đơn vị bộ đội biên phòng và hải quân đang làm nhiệm vụ tại khu vực biên giới hải đảo.
Theo Thứ trưởng Hoàng Vĩnh Bảo, đây là sinh hoạt văn hóa theo thông lệ trước dịp Tết đến xuân về.
Góp phần cùng các chiến sĩ có thêm một ấn phẩm văn hóa tinh thần đón Tết vui xuân.
Đồng thời cũng là sự tri ân của ngành thông tin và truyền thông và xuất bản.
Với cán bộ chiến sĩ đang làm nhiệm vụ canh giữ, bảo vệ chủ quyền lãnh thổ đất nước.
Nhận món quà ý nghĩa này, các đơn vị cho biết sẽ nhanh chóng chuyển sớm nhất.
Tới các cán bộ chiến sĩ tuyến biên giới, các chiến sĩ đang trực ở điểm đảo trên các con tàu bảo vệ Tổ quốc.
Ngày Công nghệ Thông tin 2016 diễn ra vào sáng ngày 15 tháng 12 tại Hà Nội.
Với chủ đề hạ tầng thông tin quốc gia và thành phố thông minh.
Hội thảo có sự tham dự của đại diện năm viện gồm Viện Khoa học Công nghệ Vinasa.
Viện Công nghiệp Phần mềm và Nội dung số Việt Nam, Viện Công nghệ Thông tin Đại học Bách khoa Hà Nội.
Viện Tiêu chuẩn Chất lượng Việt Nam và Viện Công nghệ Thông tin và Truyền thông.
Cùng đại diện các sở thông tin và truyền thông một số tỉnh thành.
Các tham luận tại hội thảo tập trung vào các vấn đề hạ tầng thông tin.
Nền tảng kết nối thành phố thông minh bằng phần mềm, chuẩn trong xây dựng đô thị thông minh.
Giao thông thông minh, vấn đề an toàn thông tin cũng như thực tiễn xây dựng và triển khai.
Thành phố thông minh tại thành phố Hồ Chí Minh và Đà Nẵng.
Công ty viễn thông nhà nước Cuba ETECSA và Google đã ký kết thỏa thuận cung cấp dịch vụ.
Google Global Cash ở đảo quốc Caribe.
Dịch vụ mới sẽ cho phép người sử dụng Internet tại Cuba giảm bớt thời gian chờ đợi.
Để truy cập vào những nội dung được lưu trữ bởi hãng quản lý phương tiện tìm kiếm phổ biến nhất.
Trên Internet, đơn cử như các video clip đăng trên YouTube.
Do lệnh bao vây cấm vận kinh tế của Mỹ, Cuba hiện có dịch vụ internet thuộc loại kém nhất.
Mỹ Latin với thiếu hụt cả về cơ sở hạ tầng mạng lẫn phần mềm và công nghệ hỗ trợ khác.
Thỏa thuận mới cho phép Eptisa cung cấp dịch vụ đường truyền có tốc độ cao hơn và chất lượng hơn.
Đồng thời cải thiện kết nối quốc tế của tập đoàn viễn thông độc quyền này của Cuba.
Google là tập đoàn công nghệ Mỹ tiên phong thâm nhập thị trường Cuba.
Ngay từ năm 2014, Google đã lần lượt cung cấp các sản phẩm như Google Chrome, Google Play.
Và mới đây nhất là Chrome Web Store cho Cuba.
Đúng một tháng sau khi bất ngờ tuyên bố hủy bỏ giá trị hai tờ tiền có mệnh giá cao nhất là 500 và 1.000 rúp.
Bộ Tài chính Ấn Độ đã quyết định trợ cấp cho việc sử dụng các phương tiện thanh toán qua mạng.
Khi mua bảo hiểm, vé.
Động thái này nhằm đẩy mạnh việc hướng thói quen tiêu dùng của người dân nước này.
Sang thanh toán online thay vì dùng tiền mặt.
Cụ thể, người mua bảo hiểm, mua vé tàu xe và trả phí giao thông bằng hình thức online sẽ được giảm giá 10%.
Bên cạnh đó, các giao dịch online dưới 2.000 rupee, tương đương 29,6 đô la Mỹ sẽ không bị đánh thuế dịch vụ.
Chưa kể người dùng sẽ được giảm thêm 0,75% khi mua xăng tại các trạm xăng.
Bên cạnh các ưu đãi khác khi sử dụng thẻ tín dụng hoặc thẻ trả trước.
Kể từ khi Ấn Độ tiến hành đổi tiền, các giao dịch qua ví điện tử đã tăng gấp đôi.
Với giá trị giao dịch hiện nay đạt khoảng 5 sáu triệu rupee mỗi ngày.
Chính sách mới này của chính phủ Ấn Độ có thể đẩy mạnh hơn nữa bước đi của hoạt động thanh toán điện tử.
Đồng thời tạo môi trường tuyệt vời cho các doanh nghiệp khởi nghiệp tại lĩnh vực này.
Apple mới đây vừa tung ra một bản vá giúp khắc phục tình trạng spam trong dịch vụ iCloud Calendar.
Khiến người dùng khó chịu trong thời gian qua.
Cụ thể, Apple đã bổ sung tính năng mới có tên Report Junk, cho phép người dùng xóa các lời mời spam.
Và báo cáo người gửi lời mời cho Apple để hãng có biện pháp xử lý thích hợp.
Hiện người dùng sẽ phải truy cập trang iCloud.com bằng trình duyệt web mới có thể sử dụng được Report Junk.
Gà đồi Yên Thế Bắc Giang từ lâu đã là thương hiệu nổi tiếng trong cả nước.
Được Cục Sở hữu trí tuệ Bộ Khoa học và Công nghệ cấp giấy chứng nhận nhãn hiệu cho sản phẩm vào năm 2000.
Đây là vật nuôi đầu tiên trong cả nước được công nhận thương hiệu và bảo hộ độc quyền.
Được áp dụng cách thức chăn nuôi theo đúng quy trình sinh học.
Nên chất lượng gà đồi Yên Thế được người tiêu dùng đánh giá rất cao.
Để bảo tồn và phát huy thương hiệu sản phẩm, việc ứng dụng công nghệ thông tin nhằm giới thiệu.
Quảng bá sản phẩm gà đồi Yên Thế ra thị trường cũng như việc hỗ trợ cách thức chăn nuôi cho người nông dân.
Đã và đang được cán bộ huyện Yên Thế tập trung triển khai và bước đầu đã cho thấy những dấu hiệu tích cực.
Mời quý vị và các bạn cùng đến với phóng sự sau đây để hiểu rõ hơn về công tác ứng dụng công nghệ thông tin.
Trong chăn nuôi gà đồi Yên Thế tại tỉnh Bắc Giang.
Theo số liệu thống kê, huyện Yên Thế hiện có trên 2.000 hộ chăn nuôi gà với số lượng từ 1.000 con trở lên.
Cá biệt có nhiều hộ nuôi từ 5.000 đến 7.000 con.
Sản phẩm gà đồi Yên Thế đã có mặt tại nhiều tỉnh, thành phố trên cả nước như Hà Nội, Quảng Ninh, Đà Nẵng, Hòa Bình.
Và đem lại nguồn thu nhập ổn định cho người dân.
Nơi đây. Xác định rõ vai trò xây dựng và phát triển bền vững thương hiệu gà đồi Yên Thế, tỉnh Bắc Giang nói chung.
Cũng như huyện Yên Thế nói riêng rất quan tâm đến quy trình chăn nuôi cũng như chất lượng sản phẩm.
Và đặc biệt là công tác tuyên truyền, cung cấp kiến thức cho người nông dân cũng rất được chú trọng.
Được sự chỉ đạo của Ủy ban Nhân dân huyện Yên Thế, Hiệp hội Chăn nuôi và Tiêu thụ gà đồi Yên Thế.
Đã phối hợp với đài truyền thanh, truyền hình của huyện và báo Bắc Giang điện tử xây dựng chuyên trang thông tin điện tử Gà đồi Yên Thế.
Trang thông tin điện tử này ra đời nhằm quy tụ các hộ chăn nuôi, hướng dẫn kỹ thuật chăn nuôi cho bà con nông dân.
Cũng như cập nhật giá cả thị trường tiêu thụ gia cầm để cho bà con nông dân kịp thời nắm bắt.
Sự ra đời của trang thông tin điện tử Gà Đồi Yên Thế đã cho kết quả bước đầu rất tích cực.
Góp phần vào việc giới thiệu, quảng bá sản phẩm gà đồi Yên Thế đến với mọi miền Tổ quốc và mở rộng ra các nước trong khu vực.
sự ra đời của trang thông tin điện tử gà đồi yên thế đã cho kết quả bước đầu rất tích cực
góp phần vào việc giới thiệu quảng bá sản phẩm gà đồi yên thế đến với mọi miền tổ quốc và mở rộng ra các nước trong khu vực